Phó giáo sư tiến sĩ Phan Hải An lại giúp cho bạn này.
Đó là bạn đi khám được biết là mắc bệnh lý về thận.
Được thông báo là suy thận đấy ạ.
Thì bạn đang rất lo lắng.
Bạn có câu hỏi đó là thưa bác sĩ là.
Bệnh của em là như thế có nặng không.
Và hướng điều trị như thế nào thì tốt ạ?
Bạn được chẩn đoán là suy thận.
Thế thì trước tiên là tôi cũng xin được nói rõ hơn một chút là.
Từ trước đến nay đôi khi chúng ta vẫn hay nói rằng.
Suy thận là một cái căn bệnh mà.
Có thể nói là không thể nào mà hồi phục được.
Nhưng mà các bạn phải lưu ý là.
Đối với những trường hợp mà nhất là còn trẻ.
Thì cần phải loại trừ cái suy thận cấp.
Để xem là có đúng là bị suy thận cấp hay không.
Và bên cạnh đó thì hiện nay về cái thuật ngữ chuyên ngành.
Mà chúng tôi dùng về cái gọi là suy thận.
Nó cũng có những cái thay đổi.
Trước đây thì người ta hay nói rằng là.
Suy thận ở giai đoạn này, giai đoạn kia.
Nhưng hiện nay thì chúng tôi thì thay đổi cái tên gọi.
Gọi là bệnh thận ở giai đoạn nào.
Và đến giai đoạn cuối thì chúng tôi mới gọi nó là suy thận.
Vì vậy cho nên việc thứ nhất là chúng ta phải xác định rõ.
Bệnh của bạn là ở giai đoạn nào.
Có đúng thực sự là nó bị suy thận hay không.
Và nếu như đúng là nó bị suy thận.
Thì lại phải xem là đấy là cấp tính hay đấy là mãn tính.
Và khi mà đã là cấp tính thì phải nhanh chóng.
Loại bỏ ngay tất cả các yếu tố làm cho nó bị nặng lên.
Có thể có cơ hội để hồi phục.
Còn nếu nó đã là mãn tính rồi.
Thì lúc đó chúng ta lại nói về các cái biện pháp điều trị thay thế thận suy.
Vì vậy cho nên nếu mà chỉ nói rất là chung chung.
Là bạn bị suy thận thì rất là khó.
Để cho chúng ta có thể tìm được một cái giải pháp phù hợp.
Nhưng mà ở trong trường hợp này thì bạn cũng không nên lo lắng đúng không ạ?
Vì đã đến bệnh viện để thăm khám rồi.
Bạn phải đến bệnh viện thăm khám.
Và đồng thời là cần phải phân loại.
Xem là cái giai đoạn bệnh của bạn.
Là giai đoạn nào.
Có đúng là bị suy thận hay không.
Bởi vì nhiều khi do cái cách chúng ta dùng.
Những cái ngôn từ mà có thể nó chưa thật sự là phù hợp.
Nó làm cho các bạn.
Nhất là rất nhiều người bị lo lắng.
Mà lo lắng một cách hơi không cần thiết.
Và điều này làm cho cái việc điều trị.
Có thể trở thành bị lệch lạc.
Và chính điều này lại là gây hại cho các bạn.
Hơn là việc điều trị tốt.
Với những cái lời tư vấn của Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Hà Phan Hoài An.
Thì.
Bạn khán giả hãy cứ yên tâm.
Là đã có cái sự đồng hành của các y bác sĩ rồi.
Chỉ cần bạn đến gặp và tuân thủ.
Thật là đúng những cái.
Phác đồ điều trị cũng như là những cái lời tư vấn của bác sĩ.
Thì tôi nghĩ là sẽ cũng không có vấn đề gì, đúng không ạ? Vâng.
Xin phép được đến với câu hỏi tiếp theo.
Đến từ bạn Trần Thị.